các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
COVID-19 hay không? Giám đốc điều hành BioNTech đã bác bỏ những lo ngại này, nói rằng vaccine mang lại sự bảo vệ 90% đối với các trường hợp yêu cầu chăm sóc đặc biệt ở những người trên 60 tuổi.
Giám đốc điều hành BioNTech cho hay, vaccine có mức độ bảo vệ rất cao đối với những bệnh nặng kéo dài đến 9 tháng. Tuy nhiên, ông thừa nhận mức này bắt đầu giảm từ tháng thứ tư.
Để duy trì khả năng bảo vệ, ông khuyến khích tiêm mũi tăng cường, lập luận rằng chúng sẽ không chỉ khôi phục mức độ kháng thể mà còn có khả năng giúp phá vỡ chuỗi lây nhiễm.
Ông cũng khuyến khích các bác sĩ càng thực dụng càng tốt khi nói đến việc bật đèn xanh tiêm chủng và không đưa những người chưa được tiêm chủng về nhà, mặc dù họ có thể được chủng ngừa mà không gặp bất kỳ vấn đề gì.
Giám đốc điều hành BioNTech tin rằng trong tương lai, mọi người có thể cần tiêm nhắc lại mỗi năm một lần.
Ông hy vọng khả năng bảo vệ của mũi tiêm nhắc lại sẽ tồn tại lâu hơn so với khả năng miễn dịch ban đầu mà một người có được sau khi tiêm hai liều vaccine.
Các cuộc tiêm chủng tiếp theo có thể cần tiến hành hàng năm giống như với bệnh cúm.
Ông nói. Hiện tại, Trung tâm Giáo dục Sức khỏe Liên bang Đức, cơ quan trực thuộc Bộ Y tế, khuyến cáo nên tiêm nhắc lại 6 tháng sau khi tiêm liều vaccine thứ hai.
Trung tâm này cũng nói rằng tiêm chủng tăng cường có ý nghĩa sau một thời gian tối thiểu khoảng 4 tháng.
Cuộc phỏng vấn của ông diễn ra vài ngày sau khi có thông tin tiết lộ rằng Pfizer, BioNTech và Moderna đang kiếm được tổng lợi nhuận 65.000 đô la Mỹ mỗi phút, tất cả đều nhờ vào vaccine COVID-19.
Con số này.
Dựa trên ước tính của Liên minh Vaccine Nhân dân, một liên minh yêu cầu tiếp cận rộng rãi hơn với vaccine.
Liên minh Vaccine Nhân dân BVA ước tính rằng ba công ty sẽ kiếm được tổng cộng 34 tỷ đô la Mỹ lợi nhuận trước thuế trong năm nay, tương đương với hơn 1.000 đô la Mỹ mỗi giây và 93,5 triệu đô la Mỹ mỗi ngày.
PVA đã chỉ trích ba công ty về việc họ từ chối cho phép chuyển giao công nghệ vaccine, mặc dù đã nhận được tổng cộng 8 tỷ đô la Mỹ tài trợ công.
Liên minh cho biết.
Một động thái như vậy có thể làm tăng nguồn cung toàn cầu và cứu sống hàng triệu người cũng như đẩy giá xuống.
Pfizer, BioNTech và Moderna đã sử dụng độc quyền của họ để ưu tiên các hợp đồng có lợi nhất với các chính phủ giàu nhất, khiến các quốc gia có thu nhập thấp bị bỏ rơi.
Kế hoạch tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Để đảm bảo an toàn dịch tễ lâu dài, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Giả soát nhu cầu vaccine COVID-19 để tiêm cho người dân, đặc biệt là lên kế hoạch tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4.
Theo đó, để làm cơ sở cho việc phân bổ vaccine trong tháng 10 đến tháng 12 năm 2021 và xây dựng kế hoạch tiêm chủng năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan căn cứ tình hình, kết quả triển khai tiêm chủng của địa phương.
Và hướng dẫn về việc tiêm kết hợp vaccine của Bộ Y tế để đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine trong tháng 10.
Đến tháng 12 năm 2021 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố rà soát, thống kê số lượng trẻ em trên địa bàn.
Theo các nhóm tuổi từ 3 đến 11 tuổi, 12 đến 15 tuổi, 16 đến 17 tuổi và đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine cho những nhóm tuổi này.
Xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Trong đó bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người.
Đã tiêm đủ liều.
Tiếp tục bao phủ mũi 1, mũi 2.
Ngày 31 tháng 10, thông tin từ Bộ Y tế cho hay, Việt Nam đã có hơn 107 triệu liều vaccine COVID-19 kể từ tháng 2 năm 2021 đến nay.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ 75 đợt vaccine, tổng số gần 105 triệu liều.
Đến trưa ngày 31 tháng 10, cả nước đã tiêm được 81,5 triệu liều.
Có 32,8 triệu người tiêm một liều vaccine.
Và hơn 24 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 78,5% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là hơn 33,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, nhìn chung, tình hình dịch được kiểm soát trên toàn quốc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng lưu ý trong tuần qua, số ca mắc mới ghi nhận hàng ngày.
Có xu hướng tăng lên.
Nhiều địa phương tiếp tục ghi nhận ca mắc trong cộng đồng và đã triển khai nhiều phương án để nhanh chóng kiểm soát dịch.
Như Hà Giang, Bạc Liêu, Cần Thơ.
Tình hình dịch bệnh trong nước vẫn còn nguy cơ diễn biến khó lường.
Dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Nhất là tại các địa phương có tỷ lệ tiêm chủng thấp và giao lưu lớn.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Bao phủ vaccine phòng COVID-19 đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Yêu cầu các cơ sở tiêm chủng sử dụng ứng dụng nền tảng sổ sức khỏe điện tử.
Để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng, cập nhật hoàn thiện ứng dụng PC Covid.
Bảo đảm an toàn, an ninh thông tin của người dân.
Trước đó, cuối tuần qua, thông tin với các cơ quan báo chí.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương, Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế cho hay.
Các địa phương cần đạt độ bao phủ vaccine theo lộ trình với người từ 50 tuổi.
Theo hướng dẫn về chuyên môn tại quyết định 4800 ngày 14 tháng 10 của Bộ Y tế.
Theo tiến sĩ Hương, tỷ lệ tiêm chủng bao phủ người 50 tuổi là yếu tố quan trọng để giảm tử vong trong dịch.
Nếu không đạt tỷ lệ này theo lộ trình thì phải nâng cấp độ dịch.
Và khi nâng cấp độ dịch, chính quyền địa phương phải báo trước 48 giờ.
Để người dân, doanh nghiệp có phương án ứng phó, chuyển đổi với biện pháp chống dịch cấp độ cao hơn.
Tiêm mũi 3 giúp củng cố miễn dịch.
Tại hội nghị sơ kết công tác phòng chống dịch COVID-19 đợt 4 vào chiều ngày 30 tháng 10.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát dịch bệnh và chuyển sang giai đoạn thích ứng an toàn, kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đánh giá cấp độ dịch thì thành phố Hồ Chí Minh cấp độ 2, một số quận, huyện đạt cấp độ 1.
Tính riêng về số ca mắc mới trên 100.000 dân trên một tuần.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang cấp độ 3, nhưng do tỷ lệ tiêm vaccine cao và một số tiêu chí khác.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh được giảm một cấp độ. Do đó cần liên tục theo dõi, giám sát, quản lý F0.
Kịp thời, không để ca bệnh tăng cao, hạn chế chuyển nặng và tử vong.
Theo tiến sĩ bác sĩ Vĩnh Châu, Thành phố Hồ Chí Minh đã có đề xuất tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Cho tuyến đầu chống dịch và nhóm nguy cơ cao trong tháng 11 và 12.
Nhưng điều này phải được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Y tế đồng ý.
Thì mới công bố kế hoạch cụ thể.
Theo chuyên gia của chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Hiện Tổ chức Y tế Thế giới chưa khuyến cáo tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Dù thực tế một số nước đã tiêm.
Về nguyên tắc, đúng là tiêm vaccine mũi 3 giúp củng cố hệ miễn dịch, tăng khả năng phòng bệnh.
Tuy nhiên trong nước, việc này cần được cân nhắc thêm.
Vì phụ thuộc vào nguồn vaccine tiếp cận và mức độ bao phủ vaccine chung tại các địa phương.
Chuyên gia này nhận định và cho rằng trong đợt dịch thứ tư.
Chúng ta ưu tiên vaccine cho Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành có dịch bùng phát.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh là một trong các địa phương đã có tỷ lệ bao phủ cao.
Trong khi còn khá nhiều tỉnh thành tỷ lệ bao phủ thấp hơn, cần tăng độ bao phủ.
Các địa phương nếu huy động được nguồn vaccine.
Có thể cân nhắc việc tiêm mũi 3 và lựa chọn các đối tượng ưu tiên tiêm trước.
Chuyên gia này ý kiến thêm.
Chia sẻ với đề xuất của Thành phố Hồ Chí Minh về tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Gần đây ghi nhận nhiều nhân viên y tế nhiễm COVID-19 tiếp.
Do đó nên tiêm nhắc lại mũi 3 cho nhóm này.
Về nguồn cung ứng vaccine, theo Bộ Y tế, cùng với vaccine nhập khẩu,
Hiện Việt Nam đang có 4 vaccine do các đơn vị trong nước nghiên cứu và tiếp nhận chuyển giao công nghệ.
Trong đó vaccine Nanocovax đã xong thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 3 đã được Hội đồng Đạo đức chuyển sang Hội đồng cấp phép xem xét.
Nhưng cần hoàn thiện dữ liệu nghiên cứu.
Hai vaccine khác gồm vaccine IVAC do Viện Vaccine và Sinh phẩm Nha Trang nghiên cứu phát triển.
Và vaccine ARCT 154 do tập đoàn Vingroup tiếp nhận chuyển giao công nghệ.
Đều đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Hai vaccine này dự kiến hoàn thành nghiên cứu giai đoạn 3A vào cuối năm nay.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết, các vaccine sau giai đoạn đầu của thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Nếu chứng minh được an toàn, sinh miễn dịch cao, có hiệu quả bảo vệ.
Và được hội đồng đạo đức thông qua có thể được hội đồng cấp phép.
Xem xét cấp phép khẩn cấp.
Cũng theo vị lãnh đạo này, phấn đấu sớm nhất trong quý 4 năm nay.
Có một đơn vị trong nước sản xuất thành công vaccine COVID-19.